Tin áp thấp nhiệt đới trên đất liền suy yếu từ cơn bão số 9.
Vào hồi 19 h ngày 25 tháng 11, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 10,5 độ Vĩ Bắc.
Độ Kinh Đông trên đất liền các tỉnh từ Bà Rịa Vũng Tàu đến Bến Tre.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Dự báo trong 6 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được 5 đến 10 km, đi sâu vào đất liền và suy yếu dần thành vùng áp thấp.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6, tức dưới 40 km một giờ.
Trên đất liền các tỉnh từ Bà Rịa Vũng Tàu đến Bến Tre, tối nay có gió mạnh cấp 6, giật cấp 7.
Sâu trong đất liền các tỉnh Đông Nam Bộ có gió giật mạnh và khả năng lốc xoáy trên toàn bộ khu vực Nam Bộ.
Khu vực thành phố Hồ Chí Minh, đêm nay và sáng ngày 26 tháng 11 có mưa to từ 70 đến 150 mm.
Và có khả năng xảy ra lốc xoáy, nguy cơ rất cao mưa lớn kết hợp chiều cường gây ngập lụt.